Công an thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh vừa tiếp nhận một vụ việc giả danh cán bộ công an gọi điện lừa đảo. Đối tượng lừa đảo giả danh là cán bộ công an, viện kiểm sát.
Theo nhân chứng kể lại, thủ đoạn mà các đối tượng này sử dụng để lừa đảo là việc giả danh tự xưng là cán bộ công an đang thụ lý một vụ án ma túy có liên quan đến nạn nhân.
Yêu cầu nạn nhân cung cấp chứng minh thư nhân dân, sổ hộ khẩu, tài khoản ngân hàng, địa chỉ để đối tượng nắm rõ thông tin cá nhân.
Rồi sau đó, kẻ lừa đảo yêu cầu nạn nhân ra ngân hàng chuyển một số tiền với lý do nếu không phạm tội, thời gian sau sẽ chuyển trả lại tiền để chứng minh nạn nhân trong sạch.
Đây là thủ đoạn không mới của tội phạm, nhưng đánh vào sự mất bình tĩnh của người dân, đặc biệt là người lớn tuổi.
Thì qua câu chuyện này thì tôi có khuyến cáo người dân là nên giữ tinh thần bình tĩnh và đến cơ quan công an gần nhất để tố cáo và nhận được sự giúp đỡ của cơ quan công an.
Trước sự việc trên, người dân cần nâng cao cảnh giác khi gặp trường hợp tương tự, cần khẩn trương thông báo đến cơ quan công an gần nhất để được hỗ trợ, để tránh trường hợp đáng tiếc xảy ra.